Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa lập biên bản xử lý vi phạm một xe khách mang biển kiểm soát 37B 01536 do lái xe Hồ Văn Sáng tại Nghệ An điều khiển.
Tại hiện trường, công an phát hiện 14 thùng xốp đựng chân đuôi bò có trọng lượng trên 1 tấn, không có giấy tờ hợp lệ.
Quá trình xác minh, chủ xe khai nhận số hàng trên do một người lạ thuê vận chuyển từ huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vào thành phố Đà Nẵng tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát môi trường cùng các đơn vị liên quan đã tiến hành lập biên bản xử lý vụ việc, đồng thời tiêu hủy theo quy định của pháp luật.